ngày mười hai tháng sáu năm hai nghìn mười bảy luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa ra đời
sau khi ban hành luật chính phủ cũng đã ban hành hai nghị định là nghị định ba mươi tám và nghị định số ba mươi chín
quy định chi tiết một số điều của luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa
thế nhưng do chưa quy định cụ thể điều kiện được hỗ trợ nên đến nay doanh nghiệp vẫn chưa tiếp cận được với chính sách này
khi doanh nghiệp khó khăn nhất
Kiện được hỗ trợ nên đến nay doanh nghiệp vẫn chưa tiếp cận được với chính sách này. Khi doanh nghiệp khó khăn nhất thì doanh nghiệp lại không thể vay, không thể tìm kiếm được cái nguồn tài chính từ nhà nước.
Vì là mặc dù có rất là nhiều những cái quy định là doanh nghiệp không phải thế chấp tài sản.
Nhưng mà những cái giằng co móc vào với nhau ấy.
Thì gần như doanh nghiệp vẫn phải có những cái tài sản máy móc để thế chấp.
Để khắc phục những vấn đề này, dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng nêu rõ.
Cần tập trung thực hiện đồng bộ các giải pháp để hoàn thiện cơ bản các yếu tố cấu thành thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa, giải quyết tốt mối quan hệ giữa nhà nước, thị trường và xã hội.
Đây cũng là nhiệm vụ cần thiết và bắt buộc đối với các cấp ban ngành và cả các doanh nghiệp trong giai đoạn tới.
Việc đổi mới các chính sách cũng như là những hoạt động để hỗ trợ doanh nghiệp.
Thì đây là những cái việc hết sức là cần thiết và có thể nói đối với chúng tôi là bắt buộc.
Là một cái điều cũng hết sức quan trọng và có thể nói là tổng hợp được cái sức mạnh.
Và cũng giảm tiết kiệm được các cái chi phí.
giai đoạn hai mươi một hai mươi năm
Sẽ là một cái giai đoạn nó khác với cái giai đoạn.
Và chúng ta bắt buộc chúng ta sẽ phải thúc đẩy mạnh, phát triển mạnh cái khởi nghiệp sáng tạo.
Thúc đẩy mạnh cái doanh nghiệp để chuyển đổi số.
Vì thế, việc đồng bộ hóa các chính sách, hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Không chỉ để tạo sự nhất quán và hiệu quả của các chủ trương chính sách.
Mà còn là giải pháp giúp doanh nghiệp có thể trụ vững trước tác động xấu đến từ đại dịch COVID-19.
Hạn chế tổn thất cho nền kinh tế.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, theo Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế,
Với sự nỗ lực và quyết tâm cao của các lực lượng tham gia cứu nạn.
Đến chiều tối nay 21 tháng 11, việc đắp đập và nắn dòng chảy suối Rào Trăng đã cơ bản được hoàn thành.
Đây là tiền đề quan trọng để từ ngày mai.
Các lực lượng tiến hành tìm kiếm 12 công nhân đang.
Mất tích ở dưới lòng suối Rào Trăng.
Các lực lượng đã hoàn thành con đập cao hơn 3,5 m, rộng 5 m, dài 15 m.
Cơ bản khóa dòng chảy cũ, hướng nước suối chảy qua dòng chảy mới.
Dòng chảy mới được tạo song song với suối Rào Trăng.
Có độ sâu 3 m, rộng 5 m và dài 150 m.
Lực lượng công binh được giao nhiệm vụ tăng cường cảnh giới.
Có phương án an toàn cho lực lượng thi công.
Chuẩn bị phương án hộ đê.
Đề phòng lượng nước trên nguồn chảy về quá lớn.
Có thể ảnh hưởng đến kết cấu của đập.
Thủy điện Alin B1 cũng được yêu cầu đóng hoàn toàn cửa van.
Cửa nhận nước chuyển dòng từ huyện A Lưới về huyện Phong Điền.
Cho đến khi có thông báo mới nhằm giảm nguồn nước đổ về suối Rào Trăng.
Phục vụ công tác tìm kiếm.
Do ảnh hưởng của bão số 13, hàng nghìn tấn rác thải đã tấp vào các bãi biển du lịch.
Tại thành phố Đà Nẵng gây mất mỹ quan đô thị và ô nhiễm môi trường.
Để khắc phục hậu quả, địa phương đã huy động các lực lượng triển khai công tác dọn dẹp.
Nhằm trả lại môi trường sạch đẹp cho các bãi biển.
Ghi nhận trong sáng ngày 21 tháng 11, tại khu vực bãi biển Xuân Thiều, quận Liên Chiểu.
Vẫn còn rất nhiều rác thải tấp vào bờ gây ra cảnh tượng ô nhiễm môi trường.
Và mất mỹ quan như thế này.
Mặc dù trong những ngày gần đây, địa phương đã huy động tối đa nhân lực.
Phương tiện để thu gom rác, nhưng do lượng rác lớn.
Nên công tác thu gom gặp nhiều khó khăn. Sau bão số 13 thì lượng rác rất là nhiều, hơn 5 tấn rác và anh em lùm từ 4 giờ sáng đến giờ anh. Cát ở dưới biển đưa lên rất nhiều, cho nên là khi xe môi trường bình thường ấy vô là không nhiều đoạn xe không chạy được nên là công nhân phải thu gom đưa ra ngoài.
Để hỗ trợ lực lượng công nhân môi trường đô thị thu gom rác.
Tại các bãi biển, thành phố Đà Nẵng cũng huy động cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các lực lượng công an, quân đội cùng với người dân dọc các địa bàn ven biển.
Tham gia dọn rác để trả lại môi trường trong sạch cho các bãi biển.
Do cái lượng rác rất là nhiều, cho nên nó phối hợp với chính quyền địa phương là.
Bằng mọi giá là phải hoàn chỉnh xong cái nội dung mà chính quyền địa phương.
Phối hợp với đơn vị làm xong lúc nào là hay lúc đó.
Hiện nay với quan điểm là phải làm nhanh cho nhanh chóng giải tỏa con đường này.
Để lấy lại cái mặt bằng ban đầu của bãi biển.
Đến thời điểm hiện tại, rác thải tại một số bãi biển trên địa bàn.
Đã cơ bản được dọn dẹp sạch sẽ.
Thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục huy động các lực lượng tập trung xử lý.
Số rác thải tại các bãi biển còn lại để trả cảnh quan bãi biển du lịch.
Của thành phố trong thời gian sớm nhất.
Những biến động về thị trường cùng với nỗ lực tăng chất đã giúp ngành lúa gạo Việt Nam.
Có những đột phá về giá gạo xuất khẩu trong năm 2025.
Mặc dù năm nay ảnh hưởng của dịch bệnh hạn mặn gay gắt.
Kéo dài, nhưng đồng bằng sông Cửu Long vẫn có những vụ lúa bội thu.
Giá lúa tăng từ ngoài đồng đến cả giá gạo xuất khẩu chính là tín hiệu đáng mừng.
Cho ngành lúa gạo.
Hiện bình quân gạo Việt Nam xuất khẩu có giá là 529 đô la Mỹ một tấn.
Tăng 14,3% so với cùng kỳ năm trước.
Với giá gạo đang ổn định ở mức cao chưa từng có, xuất khẩu gạo đang tăng tốc.
Về đích cho kế hoạch cả năm 2020 đạt 6,5 đến 6,7 triệu tấn gạo.
Nhằm kết nối các doanh nghiệp hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực nông nghiệp.
Đẩy mạnh liên kết với người nông dân trong việc lựa chọn giống và quy trình canh tác phù hợp.
Lễ thành lập Hội đồng Doanh nghiệp Nông nghiệp Việt Nam đã diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Hiện cả nước có hơn 9 triệu hộ nông dân, gần 13 doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Mỗi năm xuất khẩu hơn 40 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, đa phần các sản phẩm nông nghiệp xuất khẩu vẫn là sản phẩm thô.
Do đó, việc thành lập Hội đồng Doanh nghiệp Nông nghiệp Việt Nam sẽ là cầu nối để các doanh nghiệp liên kết.
Mở rộng thị trường, cùng người nông dân kết nối và xúc tiến đầu tư vào các mô hình chế biến sâu.
Tìm đầu ra bền vững cho sản phẩm nông nghiệp an toàn và hữu cơ.
Nếu các doanh nghiệp nông nghiệp liên kết chặt chẽ hơn trong việc xây dựng chuỗi giá trị.
Doanh nghiệp và hộ nông dân hợp tác sâu hơn trong chế biến thì khu vực này sẽ còn nhiều dư địa tăng trưởng. Chuyển sang những nội dung đáng.
Chú ý khác, thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ký gửi hai công văn tới Bộ Công Thương.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị thu hồi giấy phép hoạt động điện lực và giấy phép khai thác sử dụng nước mặt.
Đối với chủ đầu tư dự án thủy điện Thượng Nhật tại huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết thủy điện Thượng Nhật đã tích nước trái phép trong thời gian dài.
Đặc biệt trong đợt mưa lũ vừa qua.
Công trình này đã không nghiêm túc chấp hành chỉ đạo.
Công tác ứng phó thiên tai của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Không duy trì cửa van ở trạng thái mở hoàn toàn.
Không tuân thủ quy trình vận hành hồ chứa.
Và không tuân thủ theo lệnh điều hành vận hành hồ chứa của chính quyền địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đề nghị Bộ Công Thương chỉ đạo Cục Điều tiết Điện lực.
Xem xét thu hồi giấy phép hoạt động điện lực trong lĩnh vực hoạt động phát điện cấp.
Đối với chủ đầu tư thủy điện Thượng Nhật.
Đồng thời đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Cục Quản lý Tài nguyên nước.
Xem xét tước quyền sử dụng giấy phép hoặc thu hồi giấy phép khai thác sử dụng nước mặt.
Đã cấp cho công ty này.
Điều tra mở rộng vụ án liên quan đến ông Tề Trí Dũng.
Nguyên Tổng Giám đốc Công ty IPC.
Kiêm Chủ tình Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn.
hôm nay ngày hai mươi một tháng mười một
Cơ quan điều tra Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục khởi tố thêm 13 bị can.
Trong số các bị can này có Phạm Văn Thông.
Nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Tp hcm.
Lê Hoàng Minh, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận.
Cùng 11 bị can khác.
Cùng khởi tố về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Cơ quan công an đã khám xét nơi làm việc và nhà riêng của các bị can.
Cho đến nay, vụ án này đã khởi tố tổng cộng 16 bị can để điều tra.
Thưa quý vị, mới đây cơ quan chức năng vẫn phong tỏa trụ sở.
Phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của anh Ngô Đức Công, 38 tuổi.
Cán bộ văn phòng Đảng ủy phường Tân Lợi.
Theo thông tin ban đầu, sáng cùng ngày anh Công có tới cơ quan làm việc.
Nhưng thấy tinh thần uể oải mệt mỏi, mọi người động viên về nhà nghỉ ngơi.
Tuy nhiên anh Công không về nhà và ở lại cơ quan cả buổi trưa.
Đến đầu giờ chiều khi cán bộ phường tới làm việc.
Thì phát hiện anh Công nằm bất tỉnh ở khu vực trước sân trụ sở của phường.
Lúc này cán bộ phường gọi nhân viên y tế cùng mọi người lại để chờ anh Công đi cấp cứu.
Tuy nhiên lúc này tim anh Công đã ngừng đập và được xác định là tử vong trước đó.
Sáng nay, Công an phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đã triệu tập 13 thiếu niên học sinh mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm.
Chuẩn bị tham gia vụ hỗn chiến vào đêm ngày 8 tháng mười một.
Trong đó phần lớn là các em đang ở độ tuổi học sinh. Khoảng 21 giờ ngày 8 tháng 11, từ tin báo của người dân có hai nhóm thanh thiếu niên mang nhiều loại hung khí nguy hiểm đang hẹn nhau ở vòng xoay đường Trần Quý Cáp, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột để hỗn chiến. Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk đã cử 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. Thấy lực lượng
Mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm để hỗn chiến đánh nhau đang có chiều hướng gia tăng ở tỉnh Đắk Lắk.
Thực trạng này đòi hỏi các bậc phụ huynh và ngành giáo dục tỉnh Đắk Lắk cần quan tâm.
Và có phương pháp quản lý giáo dục con em học sinh của mình tốt hơn nữa.
Để ngăn ngừa những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị đang điều tra làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ của một tài xế xe ô tô 7 chỗ.
Tài xế đang bị điều tra là Lê Nguyên Định, 25 tuổi, trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào trưa ngày 19 tháng 11, khi đường đội cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Yêu cầu dừng xe để kiểm tra, Định đã không chấp hành mà vẫn đạp ga cho xe chạy về phía trước.
Buộc một cán bộ cảnh sát giao thông phải bám vào cần gạt mưa đu trên nắp capo.
Mặc dù có cán bộ cảnh sát giao thông bám trên nắp capo.
Nhưng tài xế vẫn điều khiển xe di chuyển thêm khoảng 20 mét mới dừng lại.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Định không có giấy phép lái xe, không có giấy đăng ký xe.
Xe chạy ngược chiều, vượt đèn đỏ.
Vụ việc đang được cơ quan điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, được khởi công đã gần một năm nhưng đến nay công trình xây dựng nhà lớp học.
Trường mầm non xã Thanh Giang, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương vẫn phải dừng lại ở phần móng do thiếu vốn.
Trường mầm non xã Thanh Giang hiện có 12 phòng học và một phòng học nhờ với hơn 500 học sinh ở 13 nhóm lớp.
Sĩ số học sinh tại các nhóm lớp này hiện đều vượt so với quy định.
Cơ sở vật chất tại nhiều phòng học đang bị xuống cấp, ảnh hưởng đến chất lượng nuôi dạy trẻ.
Cuối năm 2019, công ty cổ phần xây dựng số 4 Hải Dương là đơn vị trúng thầu thi công xây dựng công trình này.
Theo hình thức hợp đồng trọn gói.
Nhà trường hiện tại bây giờ thì còn thiếu 6 phòng học nữa.
Nếu số phòng học thiếu.
Các cháu thì phải học đông, công trình mà xây xong được thì tách được các cháu ra các nhóm lớp.
Thì các cháu với cái số trẻ thì nó đảm bảo theo đúng cái quy định.
Công trình được khởi công vào cuối năm 2019 và dự kiến hoàn thành vào cuối tháng 11 năm 2020.
Tuy nhiên đến tháng 3 năm 2020, sau khi xây xong phần móng, công ty cổ phần xây dựng số 4 Hải Dương.
Đã không triển khai các hạng mục tiếp theo.
Khuôn viên của trường bị cắt một phần để rào chắn công trình.
Đã làm thu hẹp không gian vui chơi của các cháu.
Sự việc này kéo dài sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến công tác dạy và học của nhà trường.

Nhưng mà nhà thầu thì do điều.
đồng thời ủy ban nhân dân xã cũng đã gửi văn bản đề nghị
Ủy ban nhân dân xã Thanh Giang đã thống nhất với công ty cổ phần xây dựng số 4 Hải Dương tiến hành thanh lý hợp đồng, đồng thời Ủy ban nhân dân xã.
Cũng đã gửi văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Thanh Miện cho phép xã chỉ định thầu các hạng mục còn lại của công trình.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị khán giả theo dõi những tin tức quốc tế.
Qua phần trình bày của biên tập viên Thanh Quyên.
Vâng, xin cảm ơn chị Khánh Thư.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin GMT cộng 7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
Biểu tại hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế châu Á Thái Bình Dương 2000.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đã nêu bật ba vấn đề mà các nền kinh tế thành viên.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC cần quan tâm trong tương lai.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha nhấn mạnh.
Trong bối cảnh thế giới ngày càng có khoảng cách về thương mại.
Sự gia tăng của chủ nghĩa bảo hộ và các thách thức đối với chủ nghĩa đa phương.
APEC cần tái điều chỉnh và chuyển hướng theo một mô hình mới.
Điều này cần dựa trên thương mại và đầu tư.
Đóng vai trò hạt nhân của APEC và trở thành chìa khóa cho phục hồi kinh tế khu vực.
Nhà lãnh đạo Thái Lan đề nghị APEC đặt trọng tâm ưu tiên vào ba vấn đề.
Thứ nhất, APEC cần ưu tiên kết nối thông suốt trong mọi lĩnh vực.
Đặc biệt là kết nối kỹ thuật số nhằm thích ứng với những thay đổi trong hoạt động kinh doanh.
Thứ hai, khu vực châu Á Thái Bình Dương cần đặt trọng tâm hàng đầu vào sự thành công của APEC.
Trong thời kỳ hậu covid mười chín.
Và cuối cùng là APEC cần phải tập trung thúc đẩy một hệ thống kinh tế xã hội tự cường.
Trước các yếu tố mang tính phá vỡ. Mại và đầu tư.
Đóng vai trò hạt nhân của APEC và trở thành chìa khóa cho phục hồi kinh tế khu vực.
Nhà lãnh đạo Thái Lan đề nghị APEC đặt trọng tâm ưu tiên vào ba vấn đề.
Thứ nhất, APEC cần ưu tiên kết nối thông suốt trong mọi lĩnh vực.
Đặc biệt là kết nối kỹ thuật số nhằm thích ứng với những thay đổi trong hoạt động kinh doanh.
Thứ hai, khu vực châu Á Thái Bình Dương cần đặt trọng tâm hàng đầu vào sự thành công của APEC.
Trong thời kỳ hậu covid mười chín.
Và cuối cùng là APEC cần phải tập trung thúc đẩy một hệ thống kinh tế xã hội tự cường.
Trước các yếu tố mang tính phá vỡ.
Cũng tại hội nghị trực tuyến APEC 2020, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đề xuất các nước.
Thiết lập sự phối hợp nhằm bảo vệ thông tin cá nhân và đấu tranh với tội phạm mạng.
Tổng thống Nga Putin khẳng định.
Sự hợp tác trong lĩnh vực kỹ thuật số ngày càng quan trọng hơn do sự phát triển nhanh chóng.
Của nền kinh tế kỹ thuật số.
Theo ông, lĩnh vực này bao gồm việc ứng dụng công nghệ thông tin để vận hành hiệu quả.
Các hệ thống quản lý nhà nước, cung cấp các dịch vụ giáo dục, xã hội và y tế theo hình thức từ xa.
Tổng thống Putin khẳng định Nga sẵn sàng phối hợp chặt chẽ với các đối tác trong APEC.
Theo đó, việc lưu thông hàng hóa sẽ không chịu bất kỳ hạn chế hay việc cấm vận nào.
Nhất là các mặt hàng lương thực và thuốc men.
Theo ông, việc triển khai thực hiện các sáng kiến này có thể giúp cải thiện tình hình nhân đạo trên thế giới.
Cũng như góp phần thúc đẩy thương mại toàn cầu.
Trợ lý của các nghị sĩ chủ chốt của Mỹ đã nhóm họp trong ngày hôm qua để tái khởi động cuộc đàm phán.
Về một gói kích thích kinh tế mới nhằm hỗ trợ cho phục hồi cho nền kinh tế Mỹ.
Vốn đang chịu thiệt hại nặng nề do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Động thái trên diễn ra giữa bối cảnh các ca mắc COVID-19 gia tăng trên cả nước.
Và Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed cảnh báo kinh tế nước này có thể đối diện với nguy cơ suy giảm trở lại trong quý 4.
Hôm thứ Năm, Bộ Lao động Mỹ cho biết số lượng đơn xin thất nghiệp đã tăng lên 742.000 người vào tuần trước.
Theo Reuters, hơn 13 triệu người Mỹ sẽ đối mặt với nguy cơ mất quyền lợi.
Khiến họ không thể trả tiền thuê nhà hoặc không đủ tiền chi tiêu.
Ngoài ra, thu nhập gia đình giảm kết hợp với tâm lý chán nản sẽ dẫn đến cuộc sống giảm.
Và chênh lệch giàu nghèo ngày càng gia tăng.
Trung Quốc đã bắt đầu tiến hành xét nghiệm COVID-19 cho 3 triệu người ở thành phố Thiên Tân.
Sau khi phát hiện 5 ca nhiễm mới tại đây.
năm ca lây nhiễm covid mười chín mới trong cộng đồng được phát hiện hôm hai mươi tháng mười một
Giới chức địa phương đã nhanh chóng phong tỏa khu dân cư nơi các ca nhiễm sinh sống.
Cùng một bệnh viện và một nhà trẻ.
Trong ngày đầu, chính quyền địa phương bắt đầu xét nghiệm toàn bộ người dân sống tại quận Tân Hải.
Bên cạnh đó, nhà chức trách cũng thực hiện xét nghiệm với 4.015 người khác.
Tại một bệnh viện ở thành phố Thượng Hải sau khi nơi này ghi nhận hai ca nhiễm COVID-19 là hai vợ chồng.
Theo kết quả nghiên cứu mới nhất của Anh, những người mắc COVID-19 không có khả năng.
Mắc lại căn bệnh này trong ít nhất 6 tháng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã hoan nghênh kết quả này và khẳng định đây là tin tốt.
Và mang lại nhiều hy vọng cho vaccine phòng bệnh.
Phát biểu trong một cuộc họp báo tại Geneva, Thụy Sĩ, người đứng đầu chương trình y tế khẩn cấp của WHO.
Nhận định đây thực sự là tin tốt khi có thể đánh giá được mức độ đáp ứng được miễn dịch COVID-19.
Được duy trì ở người.
Điều này cho thấy độ đáp ứng miễn dịch có thể kéo dài hàng tháng.
Kết quả này cũng đem lại hy vọng cho nghiên cứu vaccine giúp kéo dài thời gian bảo vệ cơ thể.
Trước sự tấn công của virus.
Trong khi đó, trưởng nhóm chuyên gia của WHO về COVID-19 cho biết.
Vẫn cần theo dõi những trường hợp này trong thời gian dài hơn.
Để biết khả năng miễn dịch của cơ thể kéo dài trong bao lâu.
Theo giới chuyên gia, phát hiện này đã mang lại lạc quan trong nghiên cứu thời gian.
Kéo dài miễn dịch của cơ thể, giúp ích cho việc bào chế vaccine phòng bệnh.
Khi dịp lễ tạ ơn đang đến gần, một dự án mới tại Mỹ.
Với việc sử dụng các cánh tay robot đóng gói thực phẩm.
Đang được thực hiện để giúp đỡ nhiều hơn cho khoảng 54 triệu người Mỹ.
Đang phải vật lộn với khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Dự án với sự hợp tác của công ty trí tuệ nhân tạo AI.
Berkshire Grey cùng ngân hàng thực phẩm.
Boston và tổ chức phi lợi nhuận City Harvest tại New York.
Đã đưa các cánh tay robot công nghiệp tham gia vào việc thu thập đồ ăn quyên góp.
Trong dịp nghỉ lễ tạ ơn, thay thế những tình nguyện viên lớn tuổi.
Theo đó, các cánh tay robot có gắn phễu cao su.
Đảm nhiệm việc phân loại và đóng gói các nguyên liệu thực phẩm.
Sau đó các tình nguyện viên sẽ chuyển những nguyên liệu này.
Tới các tổ chức phi lợi nhuận để phân phát cho những người có nhu cầu.
Việc này có ý nghĩa vô cùng lớn bởi các tình nguyện viên.
Hầu hết đều trong độ tuổi đã nghỉ hưu.
Thưa quý vị, Liên bang Nga đã trở thành quốc gia châu Âu thứ hai sau Pháp.
Ghi nhận hơn 2 triệu ca mắc COVID-19.
Trên thực tế thì đây là một mốc đáng lo ngại.
Song không quá bất ngờ với.
Các nhà chức trách Nga vì kể từ đầu tháng 11 này.
Số các ca nhiễm mới mỗi ngày đều trên 20.000 ca.
Khiến cho nhiều chuyên gia đã dự đoán rằng tổng số bệnh nhân mắc COVID-19.
Tại Nga sẽ còn tăng lên cao hơn nữa trong những ngày tới.
Mặc dù đã uống nhiều loại thuốc để hạ sốt.
Cũng như thử các phương pháp khác tại nhà như tự thoa rượu vodka lên toàn thân.
Nhưng tình trạng của ông Oleg không có tiến triển.
Chỉ đến khi được chuyển đến một bệnh viện dã chiến.
Dành riêng cho các bệnh nhân mắc COVID-19 ở thủ đô Moscow.
Thì ông Oleg mới cảm thấy đỡ hơn. Họ đã hạ sốt cho tôi và sáng hôm sau tôi tỉnh dậy với thân nhiệt bình thường. Mấy hôm nay tôi đã khỏe hơn.
Có thể làm việc từ xa tại đây. Ông Oleg chỉ là một trong số hàng chục nghìn bệnh nhân bình phục mỗi ngày tại Nga.
Ngày 21 tháng 11 cũng là ngày thứ tư liên tiếp.
Nước Nga có số bệnh nhân xuất viện nhiều hơn số ca nhiễm mới được phát hiện.
Tuy nhiên, chừng đó thôi.
Là chưa đủ.
Điều đáng lo ngại là số bệnh nhân tử vong mỗi ngày do COVID-19 ở Nga bắt đầu tăng lên.
Dù tỷ lệ tử vong vẫn ở mức 1,3.
Chuyên gia về vệ sinh dịch tễ của Nga nhấn mạnh.
Nếu các biện pháp phòng dịch được người dân thực hiện nghiêm túc và vô điều kiện.
Nga sẽ không cần phải thực hiện cách ly hay phong tỏa.
Mặc dù vậy, số ca nhiễm mới mỗi ngày liên tiếp tăng cao.
Cũng gây ra những hệ lụy quá tải nhất định đối với hệ thống y tế của Nga.
Ngày 18 tháng 11 vừa qua là tròn một tháng.
Kể từ khi bệnh viện dã chiến này của chúng tôi bắt đầu đi vào hoạt động.
Cho đến giờ giường bệnh đã dần kín.
Chúng tôi tiếp nhận khá đông bệnh nhân và hầu như ngày nào cũng vậy.
Số ca bệnh ngày càng tăng nên công suất của bệnh viện.
Và khối lượng công việc cho nhân viên y tế cũng ngày càng lớn.
Đến ngày 18 tháng 11, 80% quỹ giường chuyên biệt cho các bệnh nhân COVID-19 đã lấp đầy.
Nghiêm trọng hơn, tại 10 tỉnh, quỹ giường cho bệnh nhân đã sử dụng tới 90%.
Và ở ba tỉnh con số này lên tới 95%.
Ở thủ đô Moscow thì đã có cơ sở hạ tầng y tế vững vàng.
Thế nhưng tình trạng quá tải đã xuất hiện ở các thành phố như Vladivostok.
Irkutsk, Ulyanovsk, thậm chí nhiều nơi xa xôi như tại khu vực Siberia và vùng Viễn Đông.
Tại Nga, mà cụ thể là ở thủ đô Moscow, nơi có số ca mắc mới mỗi ngày nhiều nhất toàn liên bang.
Đã liên tục ghi nhận những trường hợp đổ bệnh mà không có biểu hiện lâm sàng hoặc ở thể nhẹ.
Khiến người nhiễm thậm chí không kịp nhận ra mình bị ốm.
Trong khi đó, Nga vẫn đang trong giai đoạn thử nghiệm cuối cùng Sputnik 5.
Vaccine ngừa COVID-19 đã được Nga đăng ký lưu hành.
Mà kể cả khi đã có vaccine thì người dân Nga cũng chưa chắc đã chủ động để đi tiêm vaccine phòng ngừa COVID-19.
Tôi sẽ không tiêm chủng chừng nào có thêm thông tin chi tiết về tác dụng của loại vaccine này.
Trên số lượng lớn người dùng.
Tôi nghĩ có khi phải sau nửa năm hoặc lâu hơn nữa.
Từ khi vaccine được tiêm diện rộng thì tôi mới nghĩ đến việc đi tiêm phòng.
Chắc tôi cũng đi tiêm phòng thôi, nhưng chưa phải bây giờ.
Tôi muốn đợi thêm một thời gian nữa và xem những người đã tiêm rồi.
Thì có bị biến chứng hay tác dụng phụ gì không, chắc chắn là như thế.
Trong lúc virus SARS-CoV-2 vẫn tiếp tục biến thể khó lường.
Chính quyền nhiều nơi ở Nga thì lại chưa thống nhất được ý định tái áp đặt lệnh phong tỏa.
Khiến một số nơi đã tự chủ động.
Đề ra những quy định cách ly và giãn cách xã hội riêng.
Nhằm tránh những hậu quả nặng nề hơn cho khu vực.
Làn sóng COVID-19 thứ hai kéo dài tiếp tục khiến cho triển vọng nền kinh tế Nga thêm ảm đạm.
Và được đánh giá là kìm hãm sự phát triển của Nga tới một năm rưỡi.
Thâm hụt ngân sách từ việc phải chi ra 250 tỷ rúp để phòng chống dịch bệnh.
Và 250 tỷ rúp thất thu thuế, khiến cho hơn bao giờ hết, đất nước Nga đang cần sự giúp đỡ.
Và hợp tác của chính những người dân Nga trong việc nâng cao ý thức.
Tự bảo vệ mình và cộng đồng, điều quan trọng nhất vào lúc này.
Nhằm tạo nên một nền tảng tốt để có thể hạn chế quy mô lây lan của dịch bệnh khó lường này.